Thưa quý vị, từ trước đến nay thì du khách khi tham quan các địa điểm di tích trong khu phố cổ Hội An mới phải mua vé.
Theo quy định mới thì từ ngày 15 tháng 5 tới đây thì tất cả du khách đặt chân đến phố cổ không vào các di tích nằm trong danh sách tham quan cũng bắt buộc phải mua vé.
Vâng, đề tài này thì đang gây nhiều tranh cãi trong dư luận những ngày vừa qua.
Có ý kiến đồng tình, thế nhưng cũng không ít quan điểm phản đối.
Về vấn đề này thì chính quyền thành phố Hội An cũng đã đưa ra một số lý giải cụ thể.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Hội An, chủ trương lấy di tích nuôi di tích, khai thác du lịch gắn liền với bảo tồn và phát huy giá trị di tích trong mấy chục năm qua là vấn đề nhất quán.
Việc quản lý chặt nhằm tránh tình trạng thất thu nguồn vé là nguồn thu phục vụ cho việc trùng tu di sản, cải tạo hạ tầng trong khu phố cổ, phục vụ tổ chức các sự kiện du lịch, đồng thời đảm bảo quyền lợi cho du khách.
Thành phố Hội An sẽ chỉ thu vé với những người vào khu phố cổ với mục đích tham quan du lịch.
Ta phải hiểu cái khái niệm đầu tiên là cái khái niệm khách du lịch.
Tức là mọi người vào phố cổ phải mua vé là khách du lịch.
Khách du lịch vô phố cổ phải mua vé.
Còn những người cư dân mà đến phố cổ đi vì mục đích dân sinh, thậm chí có nhiều người ở các huyện khác người ta làm buôn bán gì đó.
Cửa hàng, cửa hiệu, rồi làm thậm chí có một số cái công ty ở trong đó thì là bình thường.
Nhưng mà thành phố sẽ tiến đến, tôi nói là giai đoạn 2.
Thứ nhất là cấp tạm ta tạm gọi là cấp một cái căn cước cư dân phố cổ để cho người ta thứ nhất là tiện ích, thứ hai nó là cái quan trọng nhất người ta có trách nhiệm.
Việc thu phí vào khu phố cổ Hội An chỉ áp dụng trong phạm vi vùng lõi khu vực 1.
Nơi tập trung quần thể di sản ở một số trục đường cắt theo trục ngang từ bờ bắc sông Hoài chừng 400 m, chiều dài tầm.
Cho thấy là du khách trong nước chi 9,6 tỷ đô la Mỹ, khách quốc tế chi trung bình gấp 11 lần so với khách nội địa.
Đây chính là mấu chốt để ngành du lịch đặt ra mục đích cho giai đoạn này, đó là thu hút khách nước ngoài trở lại Việt Nam sau hơn 3 năm đại dịch Covid-19 hoành hành.
Việt Nam nên mở rộng cửa bằng những gói kích cầu du lịch giống như nhiều nước đang thực hiện.
Vậy đâu sẽ là hướng đi cho du lịch của Hội An nói riêng và du lịch của Việt Nam nói chung?
Chúng ta sẽ cùng bàn luận về câu chuyện này với khách mời là bà Nhữ Thị Ngần, thành viên sáng lập Trung tâm Phát triển Nguồn Nhân lực Du lịch, một chuyên gia trong lĩnh vực du lịch.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn bà đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa bà, hiện nay thì trên thế giới đã có thành phố nào tổ chức thu phí du lịch chưa ạ?
Hiện tại thì một số các tuyến trên thế giới có tổ chức việc là thu phí vào một số các khu vực tham quan.
Tuy nhiên là không nhiều lắm ở các khu mang tính là có tính cộng đồng dân cư.
Ví dụ như là gần chúng ta nhất là có Trung Quốc thì có tuyến Trương Gia Giới và Phượng Hoàng Cổ Trấn, đấy cũng là một trong những cái khu mà bảo tồn.
Và vì thế nên họ có thu vé tham quan vào cái khu vực đó. Đấy cũng là một trong những ví dụ.
Là người tổ chức tour chuyên nghiệp thì bà đánh giá mức phí này thì Hội An đã đảm bảo được chất lượng dịch vụ du lịch tương xứng chưa ạ?
Hội An là một trong những điểm du lịch có thể nói là hấp dẫn và có rất nhiều nét văn hóa mà thu hút khách du lịch quốc tế cũng như là nội địa.
Cho nên việc mà đảm bảo là thu phí cho Hội An cũng là một trong những yếu tố nên làm.
Tuy nhiên là để mà tương xứng giữa cái chi phí vé thu so với cái sự hài lòng của du khách và cái tính hiệu quả và cái sự phản ứng của phía dân cư.
Thì tôi cho rằng điều này cũng sẽ phải là một bài toán mà chúng ta cần phải nâng cấp nữa lên, chứ chưa đủ để cho du khách cảm thấy là nó thực sự là xứng đáng.
Theo như bà vừa chia sẻ thì việc thu phí quan trọng ở vấn đề chất lượng và thời điểm. Vậy thì thời điểm hiện tại Hội An đã nên thu phí chưa ạ?
Tại thời điểm hiện tại thì theo tôi chưa nên.
Lý do như sau, về cái sau khi mà dịch Covid vừa mới tạm lắng xuống thì hiện tại Việt Nam chúng ta cũng đang là một trong những quốc gia mà bị cạnh tranh với một số các quốc gia quanh khu vực.
Trong khi đó các quốc gia quanh khu vực của chúng ta thì họ mở rất là nhiều những chính sách thuận lợi để thu hút khách vào.
Và việc đầu tiên họ làm là họ mong muốn là thu hút khách tới trước đã.
Sau khi du khách tới rồi, họ cảm nhận được những giá trị ở nơi này là phù hợp và họ thấy là cái nơi này xứng đáng để họ chi trả.
Thì sau đó từng bước họ.
Bắt đầu mới thu phí dần.
Thì tôi cho rằng đấy là một cái chính sách rất là thông minh và nó tạo một cái tâm lý là luôn luôn mở cửa.
Tôi luôn sẵn sàng để chào đón du khách, không có một cái rào cản gì cả.
Bởi vì sau Covid, cái việc rào cản cho các cái thủ tục liên quan đến dịch bệnh nó cũng đã làm điều khiến cho du khách rất là ái ngại rồi.
Bây giờ vừa mới nới lỏng ra lại vấp phải một cái rào cản thứ hai là vấn đề về chi phí.
Thì tôi cho rằng đây cũng là một cái thời điểm nên cân nhắc lại.
Thay bằng việc thu phí thì Hội An và kể cả các điểm du lịch khác có thể tăng nguồn thu để bảo tồn cũng như là tái tạo du lịch bằng cách nào ạ?
Theo tôi thì ngoài cái việc mà chúng ta có thể là áp dụng một cách là thu phí bằng các cái vé tham quan bắt buộc thì còn một cái hình thức nữa.
Thực sự là nó sẽ mang tính bền vững và hài hòa hơn rất nhiều.
Đó là nâng cấp cái sản phẩm ở trong cái lòng của khu du lịch đó.
Có những sản phẩm gì mà người dân có thể cung ứng được cho du khách và du khách có thể tiêu dùng được.
Thì cái này.
Nó sẽ mang tính lợi ích hài hòa các bên nhiều hơn.
Người dân cũng có lợi ích.
Du khách họ cũng vui vẻ và họ cảm thấy rằng cái số tiền mà họ bỏ ra là họ tự nguyện để bỏ ra tiêu dùng.
Và nó sẽ nhiều hơn, cao hơn so với số tiền họ bắt buộc phải bỏ ra để mua một cái thứ mà họ chưa biết là bên trong nó như thế nào.
Tức là trả tiền trước và trả tiền trong khi tiêu dùng.
Thì bản thân của du lịch của chúng ta là cái ngành là tiêu dùng trong khi.
Tức là chi trả khi mà đang tiêu dùng.
Vậy thì nếu du khách cảm thấy họ hài lòng với cái sản phẩm ở trong này, họ chi trả một cách tự nguyện cho nó.
Thì thậm chí cái cảm xúc khi đó họ sẽ chi trả được nhiều hơn cả số tiền mà chúng ta thu từ cái vé tham quan mang tính chất là ở ngoài cổng.
Tôi cho rằng cái cách thức để chúng ta làm và bài toán đặt ra ở đây là chúng ta phải nâng cấp sản phẩm của mình lên.
Cái sản phẩm bên trong để cung ứng cho khách tiêu dùng nó mới là cái sản phẩm mang cái tính, nó là một cái dòng tiền động.
Và cái dòng kinh tế lợi ích này nó sẽ được phân chia đồng đều, kể cả là sẽ được trả lại cho, gọi là đóng góp vào cái ngân sách của nhà nước.
Thì tôi cho rằng đây sẽ là một cái dòng mang tính động và khuyến khích người dân giữ gìn cái bản sắc văn hóa của họ.
Giữ gìn cái nghề của họ và giữ gìn cái sản phẩm, nâng cấp sản phẩm của họ để mà du khách họ tiêu dùng nhiều hơn.
Chứ không phải là một cái sự ép buộc và nó có thể thu tiền và nó cứ giảm dần giảm dần đi theo thời gian.
Xin được cảm ơn những chia sẻ hết sức hữu ích vừa rồi của bà.